Chiều nay ngày 27 tháng 9 tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã tiếp đồng chí Yailin Ota Rivera, tổng biên tập báo Granma, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Cuba.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Giới thiệu đôi nét về lịch sử báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu cho biết, với vai trò của mình.
Báo Nhân dân luôn chú trọng đến việc nâng cao chất lượng nội dung các ấn phẩm.
Bảo đảm tính đa dạng, phong phú, chính xác nhằm đáp ứng nhu cầu thông tin, trở thành món ăn tinh thần của bạn đọc.
Đồng chí cho biết thêm, định hướng phát triển trong tương lai của báo Nhân dân sẽ tập trung vào mở rộng.
Mảng báo điện tử và báo hình, đồng thời vẫn tiếp tục duy trì ấn phẩm truyền thống của mình là báo in.
Hai bên cũng thảo luận về xu hướng phát triển của báo chí trong tương lai, trong đó đề cao vai trò của báo mạng.
Và báo hình, cũng như trao đổi kinh nghiệm trong việc kiểm soát thông tin và đảm bảo an toàn thông tin.
An ninh mạng trong bối cảnh thời đại bùng nổ thông tin, môi trường Internet phức tạp với nhiều luồng thông tin đa chiều.
Đòi hỏi báo chí phải thông tin chính xác để dư luận hiểu đúng bản chất của sự việc.
Tổng biên tập báo Granma Yailin Ota Rivera cho biết, báo Granma đại diện cho tiếng nói của người dân Cuba.
Có nhiệm vụ bảo vệ công lý, sự tiến bộ và chủ nghĩa nhân văn cũng như chủ quyền của các dân tộc.
Qua chuyến thăm lần này, Tổng biên tập Yailin Ota Rivera mong muốn cơ quan ngôn luận của Việt Nam và Cuba nói chung.
Báo Nhân dân và báo Granma nói riêng sẽ có điều kiện trao đổi kinh nghiệm để cùng phát triển hơn nữa.
Trước đó, đoàn đã đến thăm, tìm hiểu về lịch sử hình thành và phát triển của báo Nhân dân và ghi lưu bút tại nhà truyền thống của báo.